Tổ công tác đặc biệt Bộ Y tế tại Đà Nẵng đã tổ chức buổi diễn tập tiếp đón bệnh nhân mắc COVID-19 tại Bệnh viện Dã chiến Tiên Sơn.
Buổi diễn tập có sự tham gia của 25 tình nguyện viên và các chuyên gia y tế đến từ Bệnh viện Bạch Mai, Hà Nội.
Nội dung diễn tập gồm 4 kịch bản, có nhiều tình huống khác nhau, như tại một thời điểm có nhiều bệnh nhân cùng nhập viện.
Hay bệnh nhân cần gọi trợ giúp, có chuyển biến nặng và phải chuyển sang khu cấp cứu, trường hợp hỏa hoạn.
Những tình huống này giúp các bác sĩ, nhân viên y tế và tình nguyện viên có thể thuần thục các thao tác để xử lý tình huống và chăm sóc, điều trị bệnh nhân một cách tốt nhất.
Hiện Bệnh viện Giã chiến Tiên Sơn đã sẵn sàng tiếp đón bệnh nhân COVID-19.